Thưa quý vị, hiện nay cùng với quá trình đô thị hóa đã khiến cho không ít thảo dược mất đất sống.
Hoặc cây còn, nhưng thói quen dùng thuốc tây khiến cho các bài thuốc nam nhạt dần. Điều này khiến cho.
Những người yêu thảo dược như Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Văn Ơn, trưởng khoa thực vật học Đại học Dược Hà Nội.
Luôn trăn trở. Vì vậy, ngoài vai trò nghiên cứu và giảng dạy, ông tự trao cho mình trách nhiệm hỗ trợ.
Cộng đồng để phát triển nền dược liệu Việt Nam với mong muốn biến Việt Nam thành vườn thảo dược thế giới.
Với điều kiện thiên nhiên nhiều ưu đãi, Việt Nam có một hệ sinh thái phong phú và đa dạng.
Có tiềm năng to lớn về tài nguyên cây thuốc. Trong các loài cây thuốc hiện đã được công bố.
Nước ta có nhiều loài cây thuốc được xếp vào loài quý và hiếm trên thế giới như sâm Ngọc Linh.
Sâm vũ điệp, tam thất hoang, bách hợp, thông đỏ. Ngay từ khi tôi còn bé thì thực là bệnh viện thì cũng chưa phát triển như bây giờ, thì cũng được theo các cụ.
Có thể nói, văn hóa dùng thảo dược chữa bệnh của người Việt đã có từ hàng nghìn năm trước. Và cho đến nay.
Thuốc từ thảo dược đang ngày càng chứng tỏ được hiệu quả và độ an toàn cao, ít tác dụng phụ.
Tuy nhiên, có một thực tế đáng.
Buồn là hiện nay, nguồn thảo dược này đang dần bị cạn kiệt do việc khai thác một cách ồ ạt.
Khiến nguồn tài nguyên này không thể phục hồi kịp.
Trước thực trạng đó, nhằm khai thác được lợi thế của rừng, vừa phát triển bền vững những loại cây thuốc quý hiếm.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Văn Ơn cùng các cộng sự tại trường Đại học Dược Hà Nội đã đi tìm và bảo tồn nguồn gen của những cây thuốc quý này.